Mặc dù đã có nhiều giải pháp được đưa ra nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Chịu tác động của dịch COVID-19 tiếp cận với các nguồn vốn vay chính thức.
Tuy nhiên, sau một thời gian triển khai, việc tiếp cận tín dụng vẫn là một trong những khó khăn lớn nhất.
Đối với khối doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Mặc dù lãi suất ngân hàng đã giảm nhưng nhu cầu tín dụng đến tháng 9 năm 2020 vẫn còn rất yếu.
Chỉ tăng 4,81% so với cùng kỳ.
So với mức lãi suất ngân hàng năm 2019 thì lãi suất cho vay hiện nay ở khối doanh nghiệp.
Chủ yếu giảm ở các lĩnh vực ưu tiên.
Mức lãi suất cho vay ở các lĩnh vực khác vẫn còn khá cao so với kỳ vọng của doanh nghiệp.
Bởi sức chống chịu và khả năng sinh lời của doanh nghiệp đã kém đi nhiều sau dịch covid mười chín.
Thường là các ngân hàng đang giảm từ 0,5% cho tới 1%, bởi vì đây cũng là một vấn đề mà doanh nghiệp đang mong muốn sự cái lãi suất của ngân hàng sẽ phải giảm cao hơn và đưa về cái mức là ưu đãi là 5%.
Khi mà mùa dịch Covid này thì tất cả các doanh nghiệp đều thiệt hại.
Chứ không chỉ có một số doanh nghiệp như là du lịch hay là vận tải hàng không là thiệt hại.
Mà tất cả các doanh nghiệp đều thiệt hại.
Thì cái mà công bằng nhất, minh bạch nhất là hỗ trợ và lãi suất vay.
Sao có những kiến nghị để cho các doanh nghiệp da giày chúng tôi đang khó khăn như vậy.
Mà tiếp cận được cái gói hỗ trợ này phải là phải càng nhanh càng tốt.
Dịch Covid-19 đã khiến khối doanh nghiệp nhỏ và vừa phải gồng mình.
Chi trả chi phí mặt bằng, gia công, nguồn nguyên liệu.
Trong đó chi phí lãi vay lại là gánh nặng không nhỏ cho các doanh nghiệp.
Những biện pháp như giãn nợ, khoanh nợ mới chỉ đáp ứng được một phần nhỏ các doanh nghiệp hiện nay.
Trong khi ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 đến các doanh nghiệp là rất sâu và kéo dài.
Tôi đề nghị với Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ căn cứ vào luật tín dụng và luật ngân hàng.
Công với ổn định lãi suất tỷ giá.
Thị trường ngoại tệ, thị trường vàng, đảm bảo thanh khoản của hệ thống ngân hàng và nền kinh tế.
Nhất là cung ứng tín dụng đáp ứng yêu cầu sản xuất, không để thiếu vốn tín dụng.
Các đồng chí đã giảm lãi suất ở một số ngân hàng.
Nhưng không phải tất cả các ngân hàng để giảm lãi suất.
Phải giảm lãi xuống của các ngân hàng thương mại để phấn đấu cho các doanh nghiệp.
Có thể có một bước có khả năng phục hồi sản xuất.
Hiện mỗi ngân hàng lại có chính sách khác nhau.
Mức giảm lãi suất cũng khác nhau đến từng doanh nghiệp.
Không có sự thống nhất để áp dụng chung cho nhiều đối tượng doanh nghiệp.
Nhiều doanh nghiệp kiến nghị mặt bằng cho vay nên ở mức 4 5% so với tiền đồng.
Và từ 2 đến 3% đối với đô la Mỹ.
Đây chính là kỳ vọng của các doanh nghiệp hiện nay.